Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên phúc thẩm xét xử vụ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC, Công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Phát hành giá rẻ 9 triệu cổ phiếu cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, gọi tắt là công ty Nguyễn Kim.
Gây thất thoát tài sản cho nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm kháng cáo bản án sơ thẩm.
Không đồng ý cáo buộc ông tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Sadeco là công ty con của IPC, 100% vốn của nhà nước.
Các bị cáo đã đồng ý hoặc trực tiếp thực hiện việc bán 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Với giá là 40.000 đồng một cổ phần mà không thông qua thẩm định giá và đấu giá, gây thiệt hại cho Sadeco hơn 1.103 tỷ đồng.
Trong đó gây thất thoát 669 tỷ đồng cho nhóm cổ đông của nhà nước.
Riêng cá nhân ông Cang bị xác định đã gây thất thoát 184 tỷ đồng cho Thành ủy Tp Hcm.
Sadeco được xác định là bị hại, có kháng cáo đề nghị cấp phúc thẩm buộc các bị cáo bồi thường 2,8 tỷ đồng.
Thay vì 1,3 tỷ đồng như bản án sơ thẩm đã tuyên.